Ngay từ sáng sớm, nắng đã gay gắt và nóng nực, đặc biệt cường độ gió phơn Tây Nam thổi mạnh.
Càng khiến cho thời tiết tại Quảng Bình trở nên oi bức, ngột ngạt.
Gần buổi trưa, hầu như khắp các tuyến đường chính tại thành phố Đồng Hới rất ít người qua lại.
Nắng nóng gay gắt đã khiến cho sinh hoạt của người dân bị đảo lộn.
Tại các bãi biển như Nhật Lệ, Bảo Ninh, sáng sớm và chiều tối luôn đông kín người.
Các công viên, chân cầu trở thành nơi tránh nắng lý tưởng cho người dân.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Quảng Bình, những ngày tới, nắng nóng cao điểm tiếp tục diễn ra.
Do đó, mọi người nên hạn chế tham gia giao thông, lao động ngoài trời vào thời điểm từ 11 giờ đến 16 giờ hàng ngày.
Đồng thời, đề phòng nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Và cháy rừng ở những khu vực có nền nhiệt cao.